Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã họp nghe báo cáo tổng thể về tổng nguồn vốn đầu tư 7 chương trình đột phá của thành phố.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020. Những chương trình này đều liên quan mật thiết đến đời sống dân sinh của người dân thành phố.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 đã thông qua 7 chương trình đột phá, gồm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Cải cách hành chính, nâng cao chất lượng tăng trưởng, năng lực cạnh tranh của kinh tế, giảm ùn tắc giao thông.
Tai nạn giao thông, giảm ngập nước, ứng phó với biến đổi khí hậu, giảm ô nhiễm môi trường và chỉnh trang phát triển đô thị.
Những chương trình này đều liên quan mật thiết đến đời sống dân sinh của người dân thành phố.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố yêu cầu các sở ban ngành cần sớm đánh giá lại hiệu quả của các dự án.
Đồng thời có sự tính toán hợp lý việc sử dụng nguồn vốn ngân sách theo khả năng được điều tiết ngân sách hàng năm.
Về loại hình đầu tư đối tác công tư, nhà nước tư nhân cùng làm 30 dự án khó kêu gọi đầu tư vì khó thu hồi vốn, mức sinh lời thấp.
Nếu thành công, cùng vốn ngân sách thành phố sẽ có gần 80% vốn cho 7 chương trình đột phá.